Lai Châu là địa phương chịu thiệt hại nặng nề trong đợt mưa lũ vừa qua.
Cùng với các lực lượng khác, các chiến sĩ công an đã thức trắng đêm, căng mình để cứu người trong dòng nước xiết.
Kịp thời tiếp tế thực phẩm cho bà con vùng bị cô lập.
Còn trên các tuyến giao thông là hình ảnh các chiến sĩ cảnh sát giao thông nỗ lực chốt chặn, phân luồng.
Nhằm đảm bảo giao thông an toàn thông suốt, đúng với tinh thần lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Hôm nay, tổ tăng cường cơ sở công an tỉnh Lai Châu đã có mặt từ rất sớm tại các điểm bản bị thiệt hại nặng nề do lũ quét gây ra.
Nhằm kịp thời tiếp tế lương thực, nước uống, đồ dùng cần thiết cho người dân.
Mấy ngày nay, anh Giàng A Sùng, bản Hua Ta, xã Tà Mung, huyện Than Uyên, cùng cán bộ chiến sĩ.
Căng mình giúp nhân dân chạy lũ, di rời khẩn cấp người dân và tài sản có giá trị đến nơi an toàn.
Mấy hôm nay là trời mưa.
To trôi cả đồ đạc đi hết rồi.
Sự giúp đỡ các công an để giúp đỡ chuyển đồ đạc.
Không biết nói cái gì nữa là rất là cảm ơn các bộ công an nhé.
Tổ công tác tăng cường ở địa bàn hai huyện Tân Uyên và Than Uyên đã tập trung cán bộ chiến sĩ.
Lên xã Tà Mung để cùng với cấp ủy chính quyền, bà con nhân dân.
Giúp bà con nhân dân di chuyển các cái hộ dân mà có nguy cơ bị sạt lở về cái vị trí an toàn.
Tránh thiệt hại về người và của, với tinh thần là tất cả là vì nhân dân phục vụ.
Trước đó do mưa lớn kéo dài gây sạt lở, ngập úng tại các tuyến giao thông trên địa bàn toàn tỉnh.
Than Uyên, Sìn Hồ, Mường Tè là các huyện chịu ảnh hưởng nặng.
Lực lượng công an luôn có mặt kịp thời, sát cánh cùng người dân.
Trong đối phó.
Và khắc phục hậu quả bão lũ bằng những hoạt động cụ thể xuống địa bàn.
Để triển khai các mặt công tác khắc phục hậu quả bão lũ.
Với phương châm nước rút đến đâu, khắc phục đến đó.
Giúp người dân sớm ổn định cuộc sống, yên tâm lao động sản xuất.
Lực lượng công an xã cùng các lực lượng khác thì dùng những cái xe máy.
Chở những người già, trẻ em đến nơi tránh trú an toàn.
Và cùng phối hợp với người dân để di chuyển các tài sản thiết yếu.
Cũng như là vật nuôi gia súc đến những cái nơi để.
Vị trí cao để đảm bảo cái tài sản cũng như là không để.
Xảy ra cái tình trạng là lợi dụng trong cái việc là thiên tai lũ lụt.
Mà trộm cắp tài sản của người dân.
Với tinh thần khẩn trương, tất cả vì nhân dân phục vụ.
Lực lượng công an Lai Châu đã và đang tiếp tục thể hiện vai trò.
Xung kích tình nguyện với phương châm lúc dân cần, lúc dân khó.
Có công an, hướng về cơ sở để giúp người dân sớm ổn định.
Tình hình, trở lại sinh hoạt bình thường. Qua đó tô thắm thêm hình ảnh đẹp.
Chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.